Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lý Văn Vũ, chú tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên, về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào đầu tháng 1 năm nay, Vũ lên mạng xã hội mua súng côn ổ xoay và 8 viên đạn.
Sau đó mang về bắn thử hai viên đạn tại khu vực xã Mỹ Lương, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Ngày 15 tháng 1, trong quá trình bị truy bắt về hành vi trốn thi hành án phạt tù của Tòa án Nhân dân huyện Phú Lương.
Đối tượng Vũ đã dùng khẩu súng trên bắn một phát để cản trở lực lượng công an.
Sau đó trốn vào vùng đồi núi huyện Yên Lập.
Tiến hành truy bắt vào tối ngày 15 tháng 1, công an đã bắt được Vũ.
Qua đấu tranh làm rõ, công an xác định Lý Văn Vũ chính là thủ phạm gây ra hàng chục vụ trộm cắp.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ và tỉnh Yên Bái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố bị can Đặng Quốc Việt trú tại huyện U Minh.
Về hành vi mua bán hóa đơn trái phép.
Đặng Quốc Việt là giám đốc doanh nghiệp điều hành 3 công ty để mua bán hóa đơn trái phép trị giá khoảng 130 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Đặng Quyết Việt thành lập và điều hành hoạt động của ba công ty.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng Việt Pháp.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng Việt Phát Cà Mau.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quốc Việt Cà Mau.
Quá trình điều hành ba công ty nói trên, từ năm 2020 đến nay, Đặng Quốc Việt đã thực hiện hành vi mua bán nhiều hóa đơn.
Ở các địa bàn như Hậu Giang, Cần Thơ, sau đó bán lại cho các doanh nghiệp khác trị giá khoảng 130 tỷ đồng.
Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết.
Trong tháng 4 năm nay, tính từ ngày 15 tháng 3 cho đến ngày 14 tháng 4.
Toàn quốc đã xảy ra gần 2.000 vụ tai nạn giao thông, làm chết 845 người và làm bị thương hơn 1.500 người.
So với cùng kỳ năm 2024 đã tăng 334 vụ, giảm 62 người chết, tăng 431 người bị thương.
Trong đó thì đường bộ xảy ra 1.979 vụ tai nạn giao thông, làm chết 834 người, bị thương 1.535 người. So với
Cùng kỳ năm trước đã tăng 332 vụ, giảm 63 người chết và tăng 430 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 12 vụ làm chết 9 người.
Đường thủy xảy ra 4 vụ làm chết 2 người, không có người bị thương, không thay đổi về số vụ, số người chết, số người bị thương so với cùng kỳ năm 2023.
Hàng hải không xảy ra tai nạn.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm nghiêm trọng khiến hơn 300 người phải nhập viện.

Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã đề nghị.
Xử lý nghiêm chủ cơ sở bánh mì, cá nhân liên quan đến vụ ngộ độc này.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, Trung tâm Y tế thành phố Long Khánh đã tiến hành kiểm tra cơ sở bánh mì nói trên.
Và phát hiện cơ sở này không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Do đó, đoàn kiểm tra đã yêu cầu cơ sở tạm ngừng hoạt động kinh doanh bánh mì cho đến khi có kết luận của cơ quan thẩm quyền.
Đồng thời phối hợp với cơ quan chức năng trong việc tìm ra nguyên nhân.
Vào ngày hôm qua, thí sinh dự tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm 2024 của cả nước đã bắt đầu đăng ký dự thi chính thức trên cổng đăng ký trực tuyến của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tính đến 17 giờ chiều ngày 2 tháng 5, hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo ghi nhận hơn 196.300 thí sinh đăng ký trực tuyến.
Chiếm khoảng 20% tổng số thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo chạy ổn định, bảo đảm cho các thí sinh đăng ký dự thi thành công.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng công bố tổng đài hỗ trợ thí sinh và điểm tiếp nhận đăng ký dự thi là 1800 8000 nhánh số 2.
Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã hướng dẫn chi tiết thí sinh đăng ký dự thi, ghi phiếu đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm.